Gian qua luôn nhận được sự quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo sâu sát của Đảng, Chính phủ, của các cấp, các ngành, tổ chức đoàn thể địa phương cùng các tầng lớp nhân dân.
Phong trào đã diễn ra sôi nổi, liên tục, rộng khắp, gắn liền với việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Các phong trào thi đua yêu nước đã trở thành động lực mạnh mẽ xây dựng những cá nhân, tập thể, gia đình, làng xóm.
Phấn đấu theo tiêu chuẩn mới của người Việt Nam xã hội chủ nghĩa, phát huy truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Tạo dựng diện mạo văn hóa mới trong xây dựng và phát triển đất nước.
8 năm thực hiện phong trào đã có nhiều mô hình tiêu biểu, nhiều cách làm hiệu quả được phổ biến, nghiên cứu, học tập và nhân rộng.
Nhiều cá nhân tập thể đã có thành tích xuất sắc được Đảng, Nhà nước, Chính phủ khen thưởng, động viên kịp thời.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đã đạt được, phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa vẫn còn bộc lộ một số hạn chế.
Yếu kém cần khắc phục.
Một số cấp ủy và chính quyền địa phương chưa nhận thức.
Được sâu sắc, toàn diện, nhất là gắn phong trào với phát triển kinh tế xã hội của địa phương và đất nước.
Công tác phối hợp giữa các cơ quan thành viên Ban chỉ đạo Trung ương và địa phương chưa chặt chẽ, thường xuyên.
Tại hội nghị, Thủ tướng đã nghe báo cáo và thảo luận nhằm nâng cao hiệu lực, hiệu quả, tìm giải pháp để huy động nguồn lực.
Nhằm bảo đảm kinh phí hoạt động thường xuyên của Ban chỉ đạo phong trào ở các cấp, tổ chức tốt các hoạt động tuyên truyền, giáo dục, nâng cao nhận thức của người dân về văn hóa.
Tối qua, thành phố Hà Nội đã tổ chức đêm hội Trăng rằm 2018 cho 1.000 cháu thiếu nhi và các em nhỏ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự và tặng quà cho các em. Cùng dự có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Đào Ngọc Dung, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Phát biểu tại đêm hội, đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh, Tết Trung thu hàng năm là dịp để các cấp, các ngành, đoàn thể, các tổ chức xã hội và nhân dân thành phố Hà Nội.
Thể hiện tình cảm và trách nhiệm của mình dành cho trẻ em.
Đặc biệt, đêm hội trăng rằm năm nay có các em thiếu nhi có hoàn cảnh đặc biệt, gia đình gặp nhiều khó khăn.
Nhưng tất cả đều đã rất nỗ lực phấn đấu vươn lên.
Trong cuộc sống, trở thành những người con ngoan trò giỏi.
Hy vọng những món quà trong đêm hội này sẽ tiếp thêm sức mạnh để các em trong năm học mới.
Với quyết tâm đạt được nhiều thành tích xuất sắc trong học tập và rèn luyện.
Trong không khí vui tươi phấn khởi, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao quà tặng đại diện thiếu nhi thủ đô tiêu biểu và có hoàn cảnh đặc biệt.
Nhân dịp này, lãnh đạo thành phố Hà Nội cũng đã trao 1.000 phần quà trị giá 95 triệu đồng tặng 1.000 em nhỏ tham dự đêm hội trăng rằm.
Tại Hà Nội sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã đến dự lễ khai giảng năm học 2018-2019 của Học viện Quốc phòng.
Quán triệt và thực hiện đường lối, quan điểm của Đảng về nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Những năm qua, Học viện Quốc phòng đã không ngừng đổi mới, nâng cao chất lượng huấn luyện, đào tạo và nghiên cứu khoa học.
Từng bước xây dựng đội ngũ cán bộ, giảng viên có chất lượng cao, xây dựng học viện chính quy tiên tiến, mẫu mực.
Trở thành trung tâm huấn luyện đào tạo, nghiên cứu, phát triển khoa học nghệ thuật quân sự hàng đầu của quân đội và quốc gia.
Có uy tín trong khu vực và quốc tế.
Phát biểu chỉ đạo tại lễ khai giảng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Tăng cường quốc phòng, an ninh, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc Việt Nam.
Xã hội chủ nghĩa là nhiệm vụ trọng yếu, thường xuyên của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Trước bối cảnh tình hình quốc tế và khu vực vẫn diễn biến phức tạp, tiềm ẩn những bất ổn khó lường.
Công tác đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao cho nhiệm vụ quốc phòng an ninh của đất nước càng có vai trò quan trọng.
Sự nghiệp quốc phòng, an ninh, bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới đặt ra cho chúng ta nhiều vấn đề.
Vừa mang tính thời sự, khẩn trương cấp bách, vừa mang tính cơ bản, lâu dài.
Học viện Quốc phòng là một học viện lớn của quốc gia.
Là trung tâm đào tạo tướng lĩnh.
Sĩ quan cao cấp của quân đội và bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh cho cán bộ cao cấp của Đảng.
Nhà nước cho lực lượng vũ trang và các tập đoàn kinh tế lớn của nhà nước thuộc diện trung ương quản lý.
Là đầu mối thực hiện sự hợp tác quốc tế về đào tạo, bồi dưỡng quan chức quân sự cấp cao của nước ngoài.
Vì vậy, trong thời gian tới, cần thực hiện tốt hơn nữa nhiệm vụ đào tạo, bồi dưỡng.
Đội ngũ cán bộ cao cấp của Đảng.
Nhà nước và lực lượng vũ trang, đồng thời tích cực phối hợp với các cơ quan chiến lược.
Chủ động nghiên cứu, đề xuất với Đảng, Nhà nước các vấn đề về chiến lược quân sự, quốc phòng, an ninh, bảo vệ Tổ quốc.
Nhất là các nguyên tắc giữ vững sự lãnh đạo trực tiếp, tuyệt đối về mọi mặt của Đảng đối với sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Kiên định mục tiêu độc lập dân tộc gắn liền với chủ nghĩa xã hội, giữ vững môi trường hòa bình.
Để phát triển kinh tế xã hội là lợi ích cao nhất của đất nước.
Kết hợp chặt chẽ hai nhiệm vụ chiến lược xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Nâng cao khả năng, chất lượng dự báo, nắm chắc tình hình, chủ động phòng ngừa.
Phát hiện sớm những nhân tố có thể dẫn đến đột biến bất lợi.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ đặt ra, Chủ tịch Hội chỉ rõ và đề nghị Học viện Quốc phòng.
Cần lưu ý chú trọng thực hiện bốn nhóm vấn đề.
Cần tiếp tục lãnh đạo, chỉ đạo, quán triệt triển khai thực hiện nghiêm túc các nghị quyết.
Chỉ thị của Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng.
Đẩy mạnh việc tổng kết thực tiễn, nghiên cứu, phát triển khoa học quốc phòng, an ninh, quân sự.
Trong tình hình mới, tăng cường hợp tác quốc tế và đào tạo, chăm lo xây dựng Đảng bộ học viện.
Vững mạnh về chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức gắn với xây dựng học viện.
Vững mạnh toàn diện, tiên tiến, chính quy, mẫu mực.
Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14, vừa qua đồng chí Phạm.
Bình Minh, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri tại công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên.
Tại buổi tiếp xúc, đại diện cử tri của công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên cũng đã kiến nghị.
Đến đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên nhiều ý kiến về việc đề nghị tạo điều kiện.
Để công ty duy trì sản xuất kinh doanh, đảm bảo việc làm cho người lao động.
Đặc biệt đối với dự án mở rộng giai đoạn 2 chậm tiến độ, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh.
Cũng chia sẻ với công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên những kiến nghị của cử tri công ty cổ phần.
Gang thép Thái Nguyên đã được đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên tiếp thu, tổng hợp.
Để báo cáo Quốc hội và Chính phủ trong thời gian tới.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng đã đến thăm tìm hiểu thực trạng tại một số hạng mục.
Của dự án gang thép Thái Nguyên mở rộng giai đoạn hai.
Trong các ngày từ ngày 19 đến 22 tháng 9, Diễn đàn Phụ nữ Á Âu lần thứ hai được tổ chức.
Tại thành phố Saint Petersburg của Liên bang Nga, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Đã dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam tham dự diễn đàn.
Diễn đàn Phụ nữ Á Âu lần thứ hai với chủ đề chính là Phụ nữ vì an ninh toàn cầu và phát triển bền vững.
Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin đã đến dự và phát biểu chào mừng diễn đàn.
Phát biểu tại phiên họp, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Đánh giá cao những đóng góp của Diễn đàn Phụ nữ Á Âu trong việc kết nối phụ nữ.
Từ các quốc gia, các nền văn hóa Á Âu khác nhau, nỗ lực thúc đẩy vai trò của phụ nữ.
Trong mọi lĩnh vực đời sống xã hội.
Phó Chủ tịch nước nhận định những thay đổi sâu sắc trong tình hình thế giới.
Nhất là cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đem lại cho phụ nữ nhiều cơ hội mới cần kịp thời nắm bắt.
Mặt khác, sự phát triển không đồng đều, nguy cơ xung đột khủng bố, thiên tai, biến đổi khí hậu.
Cạnh tranh khốc liệt, chủ nghĩa bảo hộ gia tăng cũng đặt phụ nữ trước những thách thức không nhỏ.
Tác động đến việc bảo đảm bình đẳng giới và phát triển bền vững.
Đòi hỏi cộng đồng quốc tế, trong đó có Diễn đàn Phụ nữ Á Âu.
Phải chung tay tìm các giải pháp đối phó với những thách thức trên.
Mới đây, trong khuôn khổ chuyến thăm Liên bang Nga, đoàn đại biểu cấp cao Ủy ban Trung ương.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam dẫn đầu.
Đã có cuộc gặp và hội đàm với Phó Chủ tịch thứ nhất Duma Quốc gia Nga Ivan Medikov.
Tại cuộc gặp, ông Ivan Menikov bày tỏ vui mừng khi được tiếp đón đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Và đoàn đại biểu cấp cao Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tới thăm Duma Quốc gia Nga.
Trong cuộc trao đổi, ông Melnikov đề nghị tăng cường việc giám sát từ phía Quốc hội.
Cũng như các tổ chức xã hội đối với quá trình triển khai các thỏa thuận.
Giữa hai nước, đồng thời bày tỏ sự quan tâm tới kinh nghiệm của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong việc làm cầu nối giữa thể chế chính trị của đất nước và quần chúng nhân dân.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn cảm ơn ông Phó Chủ tịch Duma Quốc gia Nga đã dành thời gian tiếp đoàn.
Mong muốn ngài Melnikov và các cơ quan chức năng của Liên bang Nga tiếp tục hỗ trợ cộng đồng người Việt Nam.
Để củng cố địa vị pháp lý, kinh doanh ổn định và lâu dài tại Nga.
Ông Melnikov cho biết, Chủ tịch Duma Quốc gia Nga đã chỉ đạo chủ nhiệm Ủy ban chuyên ngành của Duma nghiên cứu xem xét.
Thưa quý vị, Thanh tra Chính phủ vừa công bố kết luận thanh tra công tác cổ phần hóa hãng phim truyện Việt Nam.
Trên cơ sở kết quả thanh tra, kiểm tra, xác minh và hồ sơ tài liệu thu thập được.
Thanh tra Chính phủ đánh giá việc thực hiện cổ phần hóa công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Phim truyện Việt Nam là phù hợp với chủ trương của nhà nước và cần thiết.
Tuy nhiên, công tác cổ phần hóa vẫn còn tồn tại một số hạn chế và khuyết điểm.
Cụ thể, ngoài việc chậm trễ xây dựng, ban hành kế hoạch và tiến độ thực hiện cổ phần hóa công ty.
Và lựa chọn đơn vị tư vấn thì việc ban chỉ đạo cổ phần hóa không thực hiện việc lựa chọn đơn vị tư vấn.
Định giá doanh nghiệp và tư vấn cổ phần hóa để công ty lựa chọn là chưa thực hiện đúng các quy định của chính phủ và luật đấu thầu.
Kết quả thanh tra cho thấy hãng phim truyện Việt Nam ký các hợp đồng cho thuê nhà đất tại số 4 Thụy Khuê, Tây Hồ, Hà Nội.
Góp vốn liên doanh bằng quyền sử dụng đất và đồng ý cho đối tác là công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại và du lịch Sài Gòn.
Quản lý điều hành hoạt động cho thuê văn phòng hoặc thuê các công ty, tổ chức chuyên nghiệp quản lý điều hành.
Tại số 6 Thái Văn Lung, phường Bến Nghé, quận 1, tp Hồ Chí Minh là sai mục đích sử dụng, trái thẩm quyền.
Trong quá trình quản lý sử dụng 4 cơ sở nhà đất, hãng phim truyện Việt Nam chưa thực hiện các thủ tục pháp lý về đất đai.
Và chậm nộp tiền thuê đất đến thời điểm 30 tháng 9 năm hai nghìn mười.
Tại phương án cổ phần hóa và chuyển công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên hãng phim truyện Việt Nam.
Thành công ty cổ phần hãng phim truyện Việt Nam, xây dựng phương án sử dụng đất.
Trong đó bao gồm cả toàn bộ diện tích 1.208 m2 tại khu đất số 6 Thái Văn Lung, quận 1, tp Hồ Chí Minh.
Và toàn bộ số đất tại số 4 Thụy Khuê, quận Tây Hồ, Hà Nội khi chưa được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Mặt khác, việc quản lý tài sản, tiền vốn và hoạt động kinh doanh.
Việc xác định giá trị thương hiệu của công ty này cũng để xảy ra nhiều tồn tại, vi phạm.
Điển hình việc quản lý, theo dõi, hoạch toán công nợ phải thu, phải trả tại công ty còn chưa đúng quy định.
Số tiền lương trả thiếu cho người lao động và số tiền lương đã chi thanh toán cho người lao động.
Không đi làm chưa được hoạch toán.
Từ các sai phạm nói trên.
Thanh tra Chính phủ kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch tổ chức kiểm điểm.
Chỉ đạo đơn vị tổ chức kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm, xử lý đối với các đơn vị.
Cá nhân trước những thiếu sót, khuyết điểm, vi phạm.
Trong đó có người đứng đầu và cấp phó hãng phim truyện Việt Nam.
Cùng các thành viên có liên quan thuộc Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Bên cạnh đó, Thanh tra Chính phủ cũng kiến nghị Thủ tướng chỉ đạo Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Xây dựng kế hoạch và tổ chức thực hiện ngay các quy trình, thủ tục theo quy định.
Để cho nhà đầu tư chiến lược là Tổng công ty Vận tải thủy CTCP xin rút vốn trước thời hạn.
Chủ trì làm việc với nhà đầu tư mới, đáp ứng đầy đủ các điều kiện theo quy định.
Và các đơn vị có liên quan thực hiện các quy trình, thủ tục tiếp nhận và chuyển giao hãng phim truyện Việt Nam.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tối cao đã tổ chức hội nghị công bố bộ quy tắc đạo đức và ứng xử của thẩm phán.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao chủ trì buổi công bố.
Theo bộ quy tắc này, các thẩm phán phải độc lập, liêm chính, khách quan, vô tư, độc lập, đúng mực.
Trong cả công tác chuyên môn và đời sống.
Khi chưa ban hành bản án, quyết định thẩm phán không được phát biểu công khai quan điểm của mình.
Về việc giải quyết vụ việc với các cơ quan thông tấn báo chí.
Không phải do Chánh án ban hành, mà bộ quy tắc do Hội đồng tuyển chọn và giám sát thẩm phán quốc gia ban hành.
Không phải là nếu như anh vi phạm cái việc như thế này thì bị có một cái chế tài gì đó về mặt hình phạt.
Không có tính bắt buộc như vậy.
Nhưng cái lớn nhất là nếu như anh vi phạm.
Thì uy tín của anh không còn.
Những cái tiêu chuẩn của thẩm phán, anh không xứng đáng là thẩm phán nữa.
Theo Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Bộ Quy tắc đạo đức và ứng xử của thẩm phán.
Là cơ sở để Hội đồng tuyển chọn giám sát thẩm phán quốc gia thực hiện việc giám sát.
Đánh giá đạo đức ứng xử của các thẩm phán được bổ nhiệm và cũng là căn cứ để xem xét kỷ luật đối với thẩm phán.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng đã tổ chức họp phiên.
Đầu tiên của tổ công tác liên ngành về Việt Nam tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Nhằm kiện toàn tổ chức, thống nhất các nội dung triển khai gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc trong thời gian tới.
Dự và chủ trì có Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Tổ trưởng Tổ công tác liên ngành.
Trưởng ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng về Việt Nam tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Sau gần 5 năm triển khai lộ trình đề án tổng thể Việt Nam tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Việt Nam đã thành công trong việc cử nhiều sĩ quan tham gia gìn giữ hòa bình tại các phái bộ.
Qua đó đã nâng cao vị thế và khẳng định Việt Nam là thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Để tiếp tục triển khai hiệu quả đề án, việc tổ chức kiện toàn tổ công tác là cần thiết.
Và phù hợp với thực tế triển khai lực lượng Việt Nam tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình.
Đây được coi là bước chuyển tiếp về mặt tổ chức để bảo đảm công tác tham mưu, quản lý, chỉ đạo.
Qua đó tạo bước phát triển một cách đồng bộ trong bối cảnh Việt Nam đang khẩn trương nâng cấp sự tham gia.
Tại các phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc từ cấp độ cá nhân lên cấp độ đơn vị.
Cụ thể là việc triển khai bệnh viện giã chiến cấp 2 tới đây.
Sáng nay tại thành phố Điện Biên Phủ đã diễn ra hội nghị ký kết chương trình phối hợp tuyên truyền biển đảo.
Giữa Quân chủng Hải quân và tỉnh ủy Điện Biên. Đây là địa phương thứ 58 trên cả nước tham gia ký kết chương trình này.
Điện Biên là tỉnh miền núi phía Bắc có vị trí địa lý xa xôi, dân cư chủ yếu làm nghề nông và phát triển du lịch.
Gắn với lịch sử chiến thắng Điện Biên Phủ, có đường biên giới trên bộ giáp danh với hai nước.
Việc phối hợp tuyên truyền biển đảo sẽ góp phần nâng cao nhận thức cho cán bộ, đảng viên và nhân dân các dân tộc tỉnh Điện Biên.
Về vị trí, vai trò chiến lược biển đảo Việt Nam, nhiệm vụ của bộ đội hải quân trong bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Cũng như kinh nghiệm trong công tác đối ngoại.
Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Điện Biên và Cục Hậu cần Hải quân là hai đơn vị thường trực triển khai thực hiện sơ kết, rút kinh nghiệm theo định kỳ.
Dự kiến năm 2019, Quân chủng Hải quân sẽ hoàn thành việc ký kết tuyên truyền biển đảo với 63 tỉnh thành phố.
Tăng cường trao đổi, cung cấp thông tin hai chiều về biển đảo Việt Nam, tuyên truyền, thu hút nguồn nhân lực chất lượng cao trên cả nước.
Nhân chuyến công tác này, Quân chủng Hải quân tặng 20 suất quà cho các gia đình chính sách và học sinh nghèo vượt khó của tỉnh Điện Biên.
Tổ chức triển lãm chuyên đề biển đảo và biểu diễn văn nghệ phục vụ đồng bào.
Ở phần tiếp theo của chương trình.
Tăng cường năng lực phòng chống thiên tai khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Hiệu quả mô hình thôn buôn không có.

Thưa quý vị, vừa qua Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông thành phố đã tổ chức hội nghị.
Đối thoại giữa doanh nghiệp ngành công nghệ thông tin, điện tử viễn thông với chính quyền thành phố.
Tại cuộc đối thoại, chính quyền thành phố đã lắng nghe và giải quyết những khó khăn vướng mắc.
Trong vấn đề về thuế thu nhập doanh nghiệp, thuế giá trị gia tăng.
Đầu tư phát triển công viên phần mềm Quang Trung.
Chương trình kích cầu thành phố theo quyết định số 50/2015.
Trên quy đê Ủy ban Nhân dân ngày 30 tháng 10 năm 2000.
Đồng thời, các hiệp hội liên minh doanh nghiệp ngành công nghệ thông tin, điện tử, viễn thông.
Đã đề xuất giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp, đưa ra nhiều ý kiến góp ý với chính quyền thành phố.
Về những chủ trương, chính sách để hỗ trợ doanh nghiệp phát triển ngành trong thời gian tới.
Trong 5 năm qua, Thành phố Hồ Chí Minh là đơn vị đi đầu trong cả nước.
Và chuyển dịch kinh tế với những sản phẩm hàm lượng công nghệ cao.
Trong đó, ngành công nghệ thông tin, điện tử, viễn thông là một trong bốn ngành công nghiệp trọng yếu.
Và trong 9 nhóm ngành dịch vụ ưu tiên của thành phố có tốc độ tăng trưởng cao trong 5 năm gần đây.
Đạt 16,5% một năm, sản lượng sản xuất chiếm trên 27% so với cả nước.
Trước tình hình bão lũ gây thiệt hại nặng nề cho các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Sáng nay, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức hội nghị.
Rà soát công tác phòng chống thiên tai khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Khu vực miền Trung và Tây Nguyên hầu như năm nào bão lũ cũng diễn ra.
Đây cũng là khu vực cơ sở hạ tầng còn nhiều yếu kém, nên thiệt hại sau các cơn bão thường rất lớn.
Khu vực này có trên 1.500 hồ chứa các loại, trong đó có 113 hồ chứa sung yếu rất cần được nâng cấp sửa chữa.
Tại miền Trung, tàu thuyền tập trung lớn nhất cả nước với trên 46 tàu thuyền.
Nên khi bão xảy ra, việc liên hệ để kêu gọi tàu thuyền di chuyển về nơi trú tránh an toàn khá khó khăn.
Bên cạnh đó, khu vực này có trên 980 km đê biển.
Trong đó có đến 13 đoạn thuộc các tỉnh từ Nghệ An đến Bình Thuận sung yếu, rất cần được nâng cấp sửa chữa. Cái hồ chứa ở.
Chúng ta rất lớn, lũ ở miền Trung là rất dữ, tập trung nhanh và với cái lưu tốc rất là nhanh lớn, vì vậy thường gây ra những cái thiệt hại nặng nề. Ngoài ra thì còn cái vấn đề sạt lở ở khu vực miền Trung, từ sạt lở ven biển, sạt lở cửa sông, sạt lở ở khu vực miền núi của khu vực miền Trung cũng đang rất là lớn.
Trước những thực trạng như vậy thì chúng tôi cần phải có một cái rà soát đánh giá một cái thật là chi tiết.
Cũng như phải có cái lên kế hoạch rồi kiểm tra những cái việc triển khai cái kế hoạch đó ở khu vực miền Trung.
Từ việc phân tích các đặc điểm tình hình, các khó khăn của khu vực miền Trung Tây Nguyên trong ứng phó với thiên tai.
Các đại biểu đã đưa ra nhiều đề xuất kiến nghị như tăng cường công tác chủ động ứng phó của các địa phương.

Tại chỗ, tập trung đầu tư nguồn lực để củng cố cơ sở hạ tầng, ứng phó với bão lũ.
Xây dựng nhà tránh lũ liên hồ chứa để giảm tải cho khu vực trong các tình huống khẩn cấp.
Nhằm nâng cao nhận thức pháp luật và sự nguy hiểm về việc tàng trữ sử dụng vũ khí vật liệu nổ trái phép.
Đặc biệt là súng tự chế. Hiện nay tại huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên đã xuất hiện mô hình.
Thôn buôn không có vũ khí trái phép.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
cái này là của các em học sinh người ta theo đơn mạng này hệ thống lắp tạp trên mạng

Gà, chim, thậm chí là cả những con lợn rừng nhỏ. Điều đó đồng nghĩa nếu súng rơi vào tay kẻ xấu hoặc chủ nhân không kiểm soát được hành vi sẽ rất nguy hiểm. Cái này là của các em học sinh người ta theo trên mạng này, hệ thống lắp đặt trên mạng, còn cái này là hầu như là theo đồng bào dân tộc Mông Tày Nùng, các đồng bào dân tộc thiểu số của Bắc, người ta có phong tục tập quán là dùng súng để bảo vệ bản thân mình và cũng khẳng định được là đẳng cấp của người con trai khi đã trưởng thành.
Qua mô hình thôn buôn không có vũ khí trái phép, nhiều người dân đã nhận thức được sự nguy hiểm của việc tàng trữ.
Sử dụng súng đạn tự chế và tự nguyện giao nộp cho chính quyền.
Tôi thấy là tốt.
Để tôi tuyên truyền dân làng con cái, nếu về ai có súng bắn chim là súng AK hay là súng R hay là súng pha gì đấy.
Cho nộp hết cho công an viên.
Thấy hộ gia đình nào có súng thì phải vận động, phải góp lại cho là công an thôn.
Từ đó bây giờ là ở địa phương chúng tôi bây giờ súng tự chế bây giờ là không có còn.
Tuy nhiên vẫn còn một số.
Người lén lút cất giấu súng trong rừng hoặc trên nương rẫy.
Mà chủ yếu là súng phà, súng kíp có độ sát thương cao.
Tiếp tục nhân rộng cái mô hình tại ủy ban, tại một số địa phương như ở Buôn Mùi, Buôn Đức, xã Ea Trôn.
Rồi Buôn Bá, xã Ea Bá và ở tại xã Ea Ly.
Trên cơ sở đấy, nhân dân là nhận thức được.
Lại tố giác một số cái đối tượng để cho lực lượng công an thu hồi vũ khí vật liệu nổ.
Nhờ kiên trì làm tốt công tác tuyên truyền vận động.
Qua 5 năm triển khai pháp lệnh số 16 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Huyện Sông Hinh đã thu hồi được 425 khẩu súng các loại.
Trong đó nhân dân tự giao nộp 234 khẩu súng.
Điều này cho thấy.
Nhận thức trong sử dụng vũ khí, vật liệu nổ trái phép của người dân đã được nâng lên.
Đồng thời, mô hình thôn buôn không có vũ khí trái phép đã khẳng định là giải pháp hiệu quả.
Cần sớm được nhân rộng, góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Iran phản đối đề xuất về thỏa thuận mới của Mỹ.
Ít nhất 44 người đã thiệt mạng trong thảm họa chìm phà ở Tanzania.
Mới đây, Iran tuyên bố sẽ không đàm phán về một thỏa thuận hạt nhân với Mỹ.
Sau khi Washington đã vi phạm thỏa thuận hạt nhân lịch sử được ký kết vào hồi năm 2015.
Thông qua việc đơn phương rút khỏi văn kiện này.
Trong bài đăng trên trang Twitter cá nhân.
Ngoại trưởng Iran Mohammad Javad Zarif đã phản đối tuyên bố của Mỹ cho rằng.
Thỏa thuận hạt nhân năm 2015 là một thỏa thuận riêng giữa hai chính phủ.
Ông Javad Zarif nhấn mạnh đây là một thỏa thuận quốc tế dựa trên nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Đồng thời khẳng định Mỹ đã vi phạm những điều khoản trong văn kiện này.
Tuyên bố được đưa ra sau khi trước đó một ngày, đặc phái viên của Mỹ về Iran Brian Hook cho biết.
Đang tìm cách đàm phán một thỏa thuận mới với Iran.
Trong đó bao gồm những vấn đề về chương trình hạt nhân cũng như tên lửa đạn đạo của nước Cộng hòa Hồi giáo này.
Bên cạnh đó, ông Hook cũng cho biết Tổng thống Donald Trump và Ngoại trưởng Mike Pompeo.
Đều sẵn sàng có các cuộc thảo luận với chính quyền Iran.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk cảnh báo đề xuất của Anh về quan hệ thương mại.
Với Liên minh châu Âu EU hậu Brexit sẽ không thể trở thành hiện thực.
Phát biểu sau cuộc họp 2 ngày ở Áo, ông Donald Tusk cho biết các nhà lãnh đạo EU tin rằng.
Kế hoạch Brexit của Thủ tướng Theresa May sẽ gây tổn hại tới thị trường chung đơn nhất của khối này.
Ngoài ra, hai bên vẫn còn một số khác biệt trong.
Vấn đề thương mại và biên giới Ireland chưa thể tìm được tiếng nói chung.
Tổng thống Pháp Macron cũng nhận định đề xuất của Thủ tướng May về quan hệ kinh tế Anh-EU hậu Brexit.
Là không chấp nhận được do thiếu sự tôn trọng đối với thị trường chung EU.
Ông cho biết lãnh đạo 27 nước EU kỳ vọng London sẽ đưa ra những đề xuất khác vào tháng 10 tới. Nous nous devons de défendre le marché unique, sa cohérence.
Còn Thủ tướng Đức Angela Merkel cho rằng hai bên cần phải đạt được những tiến triển đáng kể.
Về Brexit vào tháng 10, để từ đó có thể đưa ra một thỏa thuận vào tháng 11 năm nay.
Về phần mình, Thủ tướng Theresa May cho biết bà sẽ sớm công bố các ý tưởng mới giải quyết.
Các vấn đề thương mại tại khu vực biên giới Bắc Ireland.
Ngoài ra, bà cũng cho hay London đang đẩy nhanh việc xây dựng một chiến lược Brexit đầy đủ.
Để kịp đưa ra tại hội nghị ngày 18 tháng 10.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron mới đây đã công bố một loạt các giải pháp.
Nhằm hỗ trợ các nạn nhân khủng bố vượt qua những tổn thất về vật chất cũng như là tinh thần.
Phát biểu tại lễ tưởng niệm các nạn nhân khủng bố hàng năm.
Tổng thống Macron khẳng định Pháp sẽ tăng cường hỗ trợ các nạn nhân.
Thành lập một bảo tàng chuyên biệt và chọn một ngày trong năm làm ngày tưởng niệm.
Đối với các nạn nhân bị khủng bố.
Theo ông Macron, các nạn nhân khủng bố sẽ được trao các huy chương.
Coi đây như một sự công nhận của quốc gia dành cho các nạn nhân.
điều đã từng bị pháp bãi bỏ vào năm hai nghìn hai
2006. Nạn nhân của chủ nghĩa khủng bố cần được quốc gia công nhận.
Bao bọc che chở cho họ và giữ gìn phẩm giá của họ.
Huy chương này chỉ là một biểu tượng, nhưng một quốc gia vốn được tạo nên từ các biểu tượng.
Các dấu hiệu, các cử chỉ mà đôi khi còn quan trọng hơn cả lời nói hay hành động nào đó.
Ông Macron cũng cam kết các nạn nhân của chủ nghĩa khủng bố là công dân Pháp ở nước ngoài.
Sẽ được hỗ trợ nhiều hơn nữa, đặc biệt trong việc giúp họ chi trả các khoản phí đi lại.
Để tham dự các phiên tòa xét xử.
Tính từ tháng 1 năm 2015, đã có hơn 250 người bị thiệt mạng.
Và hàng trăm người bị thương trong các vụ tấn công khủng bố tại Pháp.
Bộ Thương mại Trung Quốc khẳng định sẽ không sử dụng tỷ giá hối đoái của đồng nhân dân tệ.
Như là một công cụ.
Nhằm đối phó với những tranh cãi thương mại.
Tuyên bố trên được đưa ra trong bối cảnh cuộc chiến thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc.
Vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Phát biểu trước báo giới, người phát ngôn Bộ Thương mại Trung Quốc Cao Phong tái khẳng định.
Nước này luôn hướng tới việc cải tổ tỷ giá của đồng nhân dân tệ theo hướng thị trường.
Và duy trì tinh thần tuyên bố chung của nhóm các nền kinh tế lớn nhất thế giới G20.
Bên cạnh đó, ông Cao Phong cũng nhấn mạnh Trung Quốc sẽ tiếp tục thúc đẩy việc cải tổ tỷ giá.
Định hướng thị trường trong tương lai, đồng thời cải thiện tính linh hoạt của đồng nhân dân tệ.
Cũng như duy trì ổn định tỷ giá của đồng nội tệ này ở mức cân bằng.
Trước đó một ngày, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường khẳng định nước này sẽ không phá giá.
Đồng nhân dân tệ để cạnh tranh cũng như kích thích xuất khẩu, bởi bước đi này sẽ gây ra.
Nhiều thiệt hại hơn là lợi ích cho Bắc Kinh.
Bên cạnh đó, ông Lý Khắc Cường cũng nhấn mạnh hệ thống thương mại đa phương của thế giới.
Cần được duy trì và các hành động đơn phương sẽ không giải quyết bất cứ vấn đề thương mại nào.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã công bố hàng loạt các kế hoạch hoạt động ngoại giao.
Sau khi tái đắc cử Chủ tịch Đảng Dân Chủ Tự do cầm quyền nhiệm kỳ thứ ba liên tiếp.
Với tham vọng là thúc đẩy và nâng cao vai trò của Nhật Bản ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Phát biểu tại cuộc họp báo, Thủ tướng Abe nhấn mạnh ông có kế hoạch xem xét lại chính sách.
Đối ngoại của Nhật Bản thời hậu chiến.
Với mục tiêu tạo ra kỷ nguyên mới hòa bình và thịnh vượng, cũng như tạo dựng vai trò trung tâm của Nhật Bản.
Trong khu vực rộng lớn từ châu Á Thái Bình Dương tới Ấn Độ Dương.
Trong bối cảnh hội nghị thượng đỉnh Đông Á, Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC.
Hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế lớn G20 tại Argentina sắp tới gần.
Ông Abe mong muốn tận dụng những cơ hội này tổ chức các cuộc họp cấp cao với Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Bên lề các diễn đàn quốc tế, Thủ tướng Nhật Bản dự kiến đề cao tầm.
trong bối cảnh hội nghị thượng đỉnh đông diễn đàn hợp tác kinh tế châu á thái bình dương

Người thiệt mạng và thiết bị lưu trữ dữ liệu đã bị mất. Lúc bị lật, trên phà có chở hàng hóa.
Nguyên nhân vụ tai nạn hiện chưa rõ nhưng khả năng cao là do chở quá tải.
Hồ Victoria là hồ nước ngọt lớn nhất châu Phi, được bao quanh bởi Tanzania, Kenya và Uganda.
Đây là nơi nhiều vụ tai nạn xảy ra, trong đó có thảm kịch năm 1996 khi có hơn 800 người chết trong một vụ chìm phà.
Những thông tin quốc tế cũng đã kết thúc chương trình thời sự trưa nay của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.